Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ 12 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi giết người và gây rối trật tự công cộng.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng Trương Tấn Lộc sinh năm 2005 quê ở An Giang có mâu thuẫn với Trần Chính Minh chưa rõ nhân thân lai lịch, cho nên cả hai đã cùng hẹn gặp nhau để nói chuyện giải quyết mâu thuẫn. Xào gì? Nó có mâu thuẫn mẹ mày. Chửi tao.
Vào khoảng 19 h ngày hai tháng 4, Lộc đã rủ thêm nhóm bạn đi trên 8 xe mô tô mang theo hung khí tự chế đến điểm hẹn để tìm nhóm của Minh.
Khi gặp nhau, Lộc cho rằng Kiệt và Nhật đi cùng với nhóm của Minh cho nên các đối tượng trong nhóm của Lộc đã cầm hung khí đuổi theo.
Lo sợ bị đánh cho nên Kiệt đã tăng ga chở Nhật bỏ chạy.
Do chạy với tốc độ cao, Kiệt và Nhật đã va chạm với xe mô tô của hai người phụ nữ chở theo một cháu bé nhỏ đang chuyển hướng qua đường.
Hậu quả Kiệt và người phụ nữ đã tử vong. Trần Công Nhật cùng người phụ nữ còn lại và cháu bé bị đa chấn thương.
Sau khi bị ngã, Nhật ngồi dậy thì bị nhóm của Lộc chạy đến đánh và dùng dao chém.
Nhanh chóng tăng ga bỏ chạy bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Di An tỉnh Bình Dương đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh xác minh truy xét các đối tượng có liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan điều tra cũng đã thu giữ 3 dao tự chế, 8 xe mô tô mà các đối tượng sử dụng để gây án.
Và vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Điện Biên chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Nậm Pồ bắt giữ hai đối tượng về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 120 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 19 h ngày 5 tháng 4 tại khu vực bản Đề Bua, xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác bắt quả tang Thào A Già, chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên đang vận chuyển 120.000 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Qua đấu tranh khai thác nhanh, Thảo A Già khai nhận đã được người đàn ông trú cùng bản tên là Liều A Súa thuê để vận chuyển số ma túy trên.
Từ khu vực biên giới Việt Nam Lào về đến bản Đề Bua, xã Phìn Hồ để giao cho một người đàn ông không rõ danh tính với tiền công là 11 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, truy xét, tối cùng ngày, lực lượng chức năng bắt giữ được Liều A Súa khi đang lẩn trốn tại mương nước trên rìa đồi.
Tại khu vực mốc 66 tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Hứa Võ Thường.
Tuổi, ngụ tại xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an cũng đã tiến hành khởi tố 4 đối tượng khác.
Để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Theo hồ sơ của cơ quan công an.
Đây là đối tượng nghiện ma túy lại lười lao động để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Thường đã đến địa bàn xã Long An xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản rồi ra tay trộm cắp.
Khi đi ngang qua nhà của bà Đoàn Thị Lệ Thúy, ngụ tại ấp Bưng Môn, xã Long An, phát hiện không có người trông coi.
Cho nên đã đột nhập vào nhà và trộm nhiều trang sức bằng vàng, laptop, xe máy trị giá gần.
130 triệu đồng mang bán lấy tiền tiêu xài nhưng đã không thoát.
Được biết, Hứa Võ Thường đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Chở hàng quá khổ, quá tải, vi phạm kích thước thành thùng xe không chỉ ảnh hưởng nghiêm trọng đến hạ tầng giao thông.
Mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn. Và để giải quyết triệt để tình trạng này.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng thì rất cần sự thay đổi nhận thức từ các chủ phương tiện.
Tuyến đường quốc lộ 37 đoạn qua khu công nghiệp Đình Trám, thành phố Bắc Giang.
Hàng ngày có hàng trăm các loại phương tiện giao thông qua lại.
Đây vừa là nút giao thông trọng điểm, vừa là tuyến đường quan trọng trong việc vận chuyển xuất nhập khẩu hàng hóa.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, nhất là hạn chế thấp nhất các vụ việc tai nạn do vi phạm chở hàng quá khổ quá tải gây ra.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang đã thành lập các tổ tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các vi phạm về chuyên đề này.

Với anh, việc chấp hành nghiêm pháp luật về giao thông đường bộ không chỉ đảm bảo an toàn cho bản thân mà còn cho cả xã hội. Nhiều khi quá tải mình đạp phanh đạp phước mà nó không.
Cũng chính bởi việc tuần tra kiểm soát xe quá khổ quá tải được triển khai đồng bộ quyết liệt nên nhiều chủ phương tiện đã dần nâng cao nhận thức, tích cực phối hợp với lực lượng chức năng.
Đào Bá Huy là lái xe thuộc một công ty chuyên về lĩnh vực vận chuyển hàng hóa Bắc Nam, vận chuyển hàng hóa đến các khu công nghiệp.
Bản thân anh Huy cũng luôn ý thức phải chấp hành nghiêm quy định của pháp luật, nhất là trong việc vận chuyển hàng hóa lưu thông.
Chỉ tính riêng trong tháng 3 vừa qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang đã huy động lực lượng.
tổ chức hơn một trăm bốn mươi ca tuần tra
140 ca tuần tra kiểm soát chuyên đề quá khổ quá tải trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Thông qua việc tuần tra kiểm soát giao thông, lực lượng chức năng đồng thời tuyên truyền nhắc nhở các chủ phương tiện.
Cần nâng cao ý thức chấp hành tốt các quy định của pháp luật về giao thông đường bộ.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường tuần tra, kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Về chuyên đề quá khổ quá tải trên tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đó cũng là điều cần thiết để thực hiện hiệu quả và thực chất về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Góp phần ngăn ngừa những tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra.
Công an tỉnh Tây Ninh cho biết đã phối hợp cùng với công an huyện Tân Châu để tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ nổ xảy ra tại nhà máy mì Trường Thịnh thuộc ấp 1 xã Suối Ngô, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Cơ quan công an bước đầu nhận định nguyên nhân ban đầu xảy ra sự cố do.
Kỹ thuật chập điện.
Xảy ra sự cố kỹ thuật chập điện không phải tai nạn lao động.
Theo điều tra ban đầu, vào lúc 0 giờ ngày 4 tháng 4 tại nhà máy sản xuất tinh bột sắn thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Thịnh.
Đã xảy ra sự cố kỹ thuật ở phòng kín đóng gói bao bì dẫn đến nổ ống dẫn bột.
Làm các thiết bị trong phòng đóng kín, văng trúng 4 công nhân đang làm việc tại nhà máy.
Hậu quả đã khiến 4 công nhân bị thương được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Cho đến ngày năm tháng 4, do vết thương quá nặng, hai trong số bốn công nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Hiện Ubnd huyện Tân Châu đã phối hợp cùng với các đoàn đến nhà thăm hỏi, động viên, hỗ trợ và chia buồn với gia đình các nạn nhân.
Nắng nóng gay gắt được dự báo là chưa có dấu hiệu suy giảm tại khu vực Nam Trung Bộ trở xuống Nam Bộ.
Chính vì vậy mà chỉ một bất cần nhỏ là cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Cũng trong ngày hôm qua.
Tại khu rừng trồng tràm thuộc tổ dân phố An Cư Tây, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra một vụ cháy rừng.
Ngay khi nhận được tin báo, đồn biên phòng Lăng Cô đã huy động cán bộ chiến sĩ và phương tiện đến hiện trường tham gia cùng với các lực lượng và chính quyền địa phương để chữa cháy.
Thời tiết những ngày vừa qua tại tỉnh Thừa Thiên Huế nắng nóng, hanh khô cùng với lớp thực bì dày đã khiến cho đám cháy lan nhanh.
Làm hơn 1 hectare rừng tràm bị cháy.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ nỗ lực, cho đến 21 h 35 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khoanh vùng.
Các lực lượng vẫn đang triển khai khống chế dứt điểm và dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân cháy rừng là do người dân vô ý đốt lớp thực bì gây ra.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết trường hợp xác định mắc cúm AH9 là bệnh nhân nam 37 tuổi.
Cư trú tại xã Tân Lý Đông, huyện Tân Thành, tỉnh Tiền Giang.
Vào ngày mười tháng 3, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng sốt và tự mua thuốc để điều trị nhưng không thường xuyên.
Vào ngày 16 tháng 3, bệnh nhân được chẩn đoán là viêm phổi nặng nghi do virus.
Kết quả xét nghiệm bước đầu tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm phát hiện dương tính cúm A.
Và có các đoạn gen tương đồng virus cúm A phân tuyếp H9.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, đây là trường hợp mắc cúm Ah9 đầu tiên của Việt Nam từ trước đến nay.
Bộ Y tế khuyến cáo hiện tại đang là giai đoạn chuyển mùa, thời tiết thay đổi bất thường.
Là điều kiện thuận lợi cho các loại mầm bệnh phát triển, gia tăng sự tương tác giữa các chủng virus cúm.
Cùng với nguy cơ lây nhiễm sang các loài động vật có vú.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm các chủng virus cúm gia cầm sang người.
Thông tin về một chiến công trong công tác phòng chống ma túy.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên vừa chủ trì.
Phối hợp với công an tỉnh Điện Biên, công an huyện Nậm Pồ bắt giữ được hai đối tượng.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ là 120 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào tối qua ngày 5 tháng 4 tại khu vực bản Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác đã bắt quả tang Thao A Già trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Đang vận chuyển 120 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Đấu tranh khai thác nhanh, Thảo A Giả khai nhận được một người đàn ông trú cùng bản tên là Liều A Súa.
Thuê vận chuyển số ma túy trên từ khu vực biên giới Việt Nam Lào về xã Phìn Hồ.
Giao cho một người đàn ông không rõ danh tính với tiền công là 11 triệu đồng.
Mở rộng điều tra và truy xét, ngay trong tối ngày 5 tháng 4, lực lượng chức năng đã bắt giữ được Liều A Súa.
Khi đang lẩn trốn tại khu vực mốc 66 tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Không nghề nghiệp ổn định, thế nhưng Điền Hòa Sinh.
Trú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận, lại tự nhận mình là cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Ninh Thuận rồi lừa đảo tình cảm và chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng của một người phụ nữ tại Lâm Đồng.
Tại cơ quan công an, Sinh khai nhận vào tháng 2 năm 2022.
Thông qua mạng xã hội, Sinh quen biết một người phụ nữ tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Sau khi đã thân thiết, Sinh tự nhận mình là cảnh sát hình sự, công tác tại công an tỉnh Ninh Thuận.
Hiện nay mở thêm một cửa hàng nhôm sắt để tăng thêm thu nhập. Để.
Sinh thường gọi điện thoại có hình ảnh mặc trang phục cảnh sát cơ động, đồng thời chụp hình quân hàm kết hợp của lực lượng công an, súng và còng số 8.
Khi có được tình cảm và lòng tin của nạn nhân, Sinh đã nhiều lần mượn tiền rồi chiếm đoạt tiêu xài cá nhân với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ các tăng vật có liên quan, đồng thời cho biết Điền Hòa Sinh không có nghề nghiệp và việc làm ổn định.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, sáng ngày 5 tháng 4.
Tòa án nhân dân tỉnh Hải Dương đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử Lê Tuấn Dũng, trú tại quận Long Biên, Hà Nội.
Theo cáo trạng, từ tháng 11 năm 2022 đến tháng 1 năm 2023, Dũng đã đưa ra thông tin gian dối về việc có thể chạy án cho ba người.
Trong một vụ án mua bán trái phép hóa đơn xảy ra tại huyện Cẩm Giang.
Ba người này đã đưa cho Dũng tổng số tiền là 770 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền, Dũng đã dùng để chi tiêu cá nhân.
Căn cứ các quy định của Bộ luật hình sự, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Tuấn Dũng 8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một vụ việc hy hữu vừa được phát hiện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ vì lòng tham, nhóm 6 đối tượng đã làm giả nhiều loại giấy tờ, thậm chí là khai tử người thân của mình để chiếm đoạt tài sản thừa kế.
Là căn nhà ở đường Bạch Đằng, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an quận Bình Thạnh cho biết đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Võ Doãn Tấn, Võ Doãn Mỹ Thạnh và Võ Doãn Mỹ Phước.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lê Minh Thái, Nguyễn Đức Hải về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đưa hối lộ, Nguyễn Đắc Công về tội giả mạo trong công tác.
Theo hồ sơ vụ án, Tấn, Thạnh và Phước là 3 trong số 11 người được hưởng thừa kế tài sản là căn nhà số 270A Bạch Đằng, phường 24, quận Bình Thạnh.
Để bán căn nhà là tài sản chung của 11 người.
Thạch và Phước đã thuê luật sư Lê Minh Thái làm thủ tục pháp lý, giả chữ ký và khai tử 8 người thân đang sinh sống ở nước ngoài.
Nhằm hợp thức hóa thủ tục mua bán.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Tấn, Thạnh và Phước biết rõ hành vi của luật sư Lê Minh Thái là gian dối.
Không đúng quy định của pháp luật nhưng vẫn cố tình bỏ mặc để đạt mục đích.
Lê Minh Thái vì lợi ích cá nhân đã chỉ đạo Nguyễn Đức Hải làm giả nhiều giấy tờ giúp cho Tấn, Thạnh và Phước chiếm đoạt căn nhà.
Đồng thời đưa hối lộ cho Công 4 lần, tổng cộng 6 triệu đồng.
Nguyễn Đắc Công đã lợi dụng nhiệm vụ của mình là văn thư đóng dấu, kiêm nhiệm chứng thực, nhận tiền của Lê Minh Thái.
Để thực hiện theo yêu cầu của Thái, chứng thực tài liệu trái pháp luật.
Khi lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường 6 không ký hồ sơ, Công đã làm giả chữ ký rồi đóng dấu xác nhận.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, lực lượng chức năng liên tục nhận được các tin báo về việc bị cướp giật.
Bị bắt cóc, thậm chí là bị đánh chém, khiến người dân vô cùng hoang mang.
Tuy nhiên, vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã vạch trần đó chỉ là thủ đoạn gian dối, báo tin giả chỉ để trốn tránh nợ nần.
Vì nợ tiền, đầu tháng 4 năm 2024, bà Trần Thị Hoa ở xã Bình Dương, huyện Bình Sơn.
Đến công an xã Bình Dương trình báo việc con gái 6 tuổi bị nhóm người bắt cóc và yêu cầu 15 triệu đồng tiền chuộc con.
Nếu không sẽ giết cả hai mẹ con.
Tuy nhiên qua xác minh công an xã Bình Dương.
Đã vạch trần tin báo giả trên.
Còn với trường hợp bà Nguyễn Thị Thuyết ở xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa.
Đến công an xã Nghĩa Thương trình báo bị kẻ lạ đến nhà dùng bình xịt thuốc mê vào mặt.
Và điều khiển bà đưa tài sản, tiền vàng, điện thoại cho đối tượng. Dobra.
Vụ việc gây hoang mang trong nhân dân.
Đến khi công an vào cuộc điều tra phát hiện lời khai mâu thuẫn, kiểm tra hiện trường không khớp.
Lúc này bà Thuyết khai nhận không có vụ cướp như tin báo.
Bản thân do nợ nần nên báo tin giả mất tiền để che giấu nợ.
Tại em sợ chồng, gia đình với chồng em biết nên em mới nói liều. Giờ họ lừa qua.
Cứ biểu em đóng tiền vô miết em đóng tới 60 triệu.
Thời gian qua có nhiều người dân đến công an báo tin giả bị cướp tài sản.
thậm chí những người dân đến công an báo tin giảm bị cướp tài sản
Lên những tình huống táo tợn khiến cho người dân lo lắng hoang mang.
Tuy nhiên, thông thường các vụ báo tin giả kiểu này không thể qua được nghiệp vụ của lực lượng công an.
Cuối cùng, chân tướng của sự thật được phơi bày và người tung tin giả bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Khám nghiệm hiện trường, kết quả thu thập thông tin tài liệu.
Thì chúng ta sẽ dễ nhận thấy được là hiện trường cái vụ nó có xảy ra hay là không xảy ra.
Để mình nhận biết là cái người dân này là họ tạo ra hiện trường vì cái điều kiện kinh tế khó khăn hay là vì.
Thiếu nợ gì đó là người ta muốn không trả nợ là buông ra cái sự.
Việc báo án giả là vi phạm pháp luật vì trình báo không đúng sự thật gây hoang mang trong nhân dân.
Tạo dư luận không tốt về tình hình an ninh trật tự địa phương.
Nếu đối tượng báo tin giả gây ảnh hưởng nghiêm trọng, có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đề nghị người dân không vì mục đích cá nhân mà tung tin giả thất thiệt, để rồi phải gánh chịu hậu quả pháp lý.
Sau khi xảy ra khúc mắc với người phụ nữ, Nguyễn Đoàn Tú Khải đã mang theo hai khẩu súng đến nhà người này để giải quyết mâu thuẫn.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố Nguyễn Đoàn Tú Khải, 40 tuổi.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi tàng trữ, vận chuyển, sử dụng vũ khí quân dụng.
Theo điều tra ban đầu, vào giữa tháng 3 vừa qua, Khải có xảy ra mâu thuẫn với một người phụ nữ 29 tuổi.
Ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vì bực tức nên Khải đã mang theo khẩu súng rulo bên trong có lắp sẵn 6 viên đạn và một khẩu súng hơi.
Đến nhà người phụ nữ này để trả thù.
Tuy nhiên khi đến nơi, người phụ nữ không ra gặp nên Khải đã rút súng bắn một phát vào nhà làm vỡ cửa kính.
Nổ súng xong, Khải nhanh chóng điều khiển xe máy về nhà một người quen ở phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột để lẩn trốn.
Vào cuộc truy xét, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ Khải tại nhà người quen, thu giữ hai khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Biết Khải từng có 5 tiền án về các tội cướp tài sản, cố ý gây thương tích và tàng trữ trái phép chất ma túy. Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt 3 đối tượng cùng trú tại thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Gồm Nguyễn Triều Giang, Nguyễn Tiến Thành và Trình Vũ Tuấn, tổng cộng 43 năm tù về các tội giết người và cố ý gây thương tích.
Ba đối tượng này đều đã có tiền án tiền sự.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước với ông Mai Văn Lương nên vào tối ngày 12 tháng 11 năm 2000.
Sau khi uống rượu xong, Giang mang hung khí.
Cùng với Thành và Tuấn đi tìm ông Lương để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến phường Bình San phát hiện ông Lương đang ở nhà người quen, Giang đã cầm dao đâm vào người ông Lương hai nhát.
Mặc dù bị thương nặng nhưng ông Đương vẫn cố chạy thoát ra cửa thì tiếp tục bị Thành cầm cây chĩa đâm hai nhát vào nách và đùi.
Khiến ông Giang bị thương tật mười sáu.
Trên đường đi, Giang còn cầm hung khí gây thương tích cho bốn người khác vì cho rằng những người này là đồng bọn của ông Lương.
Thưa quý vị.
Với việc chủ động quyết liệt trong triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an trong tỉnh Đồng Nai đã kịp thời phát hiện, đấu tranh phòng chống có hiệu quả với các loại tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật, trong đó nổi bật là khám phá thành công nhiều chuyên án hình sự.
Để góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, ngay từ đầu năm 2024.
Công an huyện Thống Nhất đã tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, kịp thời phát hiện, đấu tranh xử lý các vụ việc xảy ra.
điển hình như việc phát hiện mười chín nối xe
Đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy tại nhà của Phạm Quốc Nhật, trú tại xã Quang Trung.
Thu giữ nhiều gói ma túy và dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, 19 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Qua làm việc, Nhật khai nhận là ma túy được Nhật mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Với giá 5,4 triệu đồng để về cho cả nhóm bạn sử dụng thì bị bắt.
Quán chuẩn bị đóng cửa thì em có mời các bạn về nhậu tiếp. Về nhậu tiếp trời mưa thì em có hứng rủ các bạn chơi ma túy. Bên cạnh đó, công an huyện Thống Nhất cũng đã triệt phá.
thì nhậu tiếp trời mưa thì em có hứng đủ các bạn chơi ma túy
thì nhậu tiếp trời mưa thì em có hứng đủ các bạn chơi ma túy
Vận động thu hồi một súng quân dụng, 12 viên đạn, một đầu đạn, 20 súng tự chế.
Kg pháo, 30 dao, lê, mã tấu. Trong thời gian tới thì công an huyện tiếp tục làm tốt công tác tham mưu cho huyện ủy, ủy ban nhân dân huyện, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, đặc biệt là quan tâm đến công tác tuyên truyền vận động người dân.
Tham gia công tác tấn công trấn áp loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tăng cường các biện pháp, nhất là các biện pháp về công tác công an.
Trong đó đi sâu, tập trung công tác tuần tra kiểm soát, công tác nghiệp vụ.
Đảm bảo công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Tập trung đánh mạnh các đối tượng, nhất là các đối tượng trọng điểm.
Về ma túy, về hình sự.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm.
Thời gian tới, lực lượng công an huyện Thống Nhất tiếp tục chủ động xây dựng kế hoạch.
Tăng cường công tác nắm tình hình, kiểm danh, kiểm diện, gọi hỏi gian đe các đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Bên cạnh đó, lực lượng công an phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức tuyên truyền về phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Nhằm góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Thông tin từ tỉnh Hà Nam, Công an xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Lê Phúc Hưng.
Theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào đêm ngày 2 tháng 9 năm 2023, Lê Phúc Hưng cùng nhóm thanh niên xảy ra xô xát với một nhóm thanh niên khác.
Tại quán karaoke ở thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Hậu quả hai người trong nhóm của Hưng bị đâm và thương tích.
Hưng đã bỏ trốn khỏi hiện trường và lẩn trốn ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Khi vừa về địa phương, Hưng đã bị công an xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm bắt giữ.
Đối tượng Lê Phúc Hưng đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Liêm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào ngày hôm qua, nhiều tài sản đã bị thiêu rụi sau khi lửa bùng phát và cháy dữ dội tại một kho hàng vải.
Ở đường Trần Thị Cờ, phường Thới An, quận 12, tp hcm.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ sáng ngày 5 tháng 4, đám cháy bùng lên tại một xưởng vải đang đóng cửa.
Ở địa chỉ 355 Trần Thị Cờ, phường Thới An, quận 12.
Một số người dân khi phát hiện cháy đã hô hoán và cùng nhau phá cửa để dập lửa.
Nhưng không thành do cửa bị khóa trái từ bên trong.
Sau khi nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 12.
Nhanh chóng điều động xe chữa cháy và nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Dùng vòi rồng để dập tắt đám cháy, ngăn cháy lan từ nhiều hướng.
Khoảng 40 phút nỗ lực của cơ quan chức năng, vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng tài sản đã bị thiêu rụi.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Vâng, liên tục xảy ra các vụ cháy tại các địa phương trong thời gian qua đã gây thiệt hại lớn.
Về tài sản của người dân, nhất là tại các cơ sở kinh doanh hoặc là nhà ở kết hợp kinh doanh.
Do có đặc thù là nơi tập trung nhiều loại hàng hóa, nguyên vật liệu là các chất dễ bắt lửa.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Bạc Liêu đã chủ động triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống cháy nổ.
Tại các cơ sở kinh doanh nhằm hạn chế đến mức thấp nhất rủi ro thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Cửa hàng tạp hóa này được thiết kế gồm 3 tầng, tầng trệt được tận dụng để buôn bán tạp hóa.
Hai tầng trên là nơi sinh hoạt của gia đình. Do cửa hàng tập trung nhiều loại hàng hóa là các chất dễ cháy.
Nên công tác phòng chống cháy nổ được chủ cơ sở kinh doanh quan tâm thực hiện tốt.
Qua đó hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra.
Phòng cháy chữa cháy thì có ý nghĩa hết sức là quan trọng đối với bản thân, gia đình và những người xung quanh. Đó, nếu mà để xảy ra cháy nổ thì mang thiệt hại rất là lớn, nên chúng tôi rất là cẩn trọng trong việc phòng cháy cháy nổ. Trong mà buôn bán kinh doanh thì nhập hàng vừa đủ bán, không có tích trữ hàng, sắp xếp gọn gàng ngăn nắp, không có để những cái đồ gần dễ cháy, gần cái nơi nguồn nhiệt. Rồi nhà thì cũng có chuẩn bị bình chữa cháy xách tay.
Để kịp thời dập lửa khi mà có cháy nổ xảy ra.
Theo số liệu thống kê trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu, hiện có hơn 3.000 cơ sở kinh doanh.
Trong đó có trên 500 cơ sở xếp loại nguy cơ cháy nổ cao.
Đến thời điểm hiện tại, những cơ sở này cơ bản đáp ứng các quy định về phòng chống cháy nổ.
Được quan tâm đầu tư trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Chuẩn bị các phương án ứng phó phù hợp với điều kiện thực tế.
Để đảm bảo triển khai kịp thời hiệu quả khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Bên cạnh việc tự đầu tư trang thiết bị và xây dựng phương án phòng cháy chữa cháy của chủ cơ sở kinh doanh.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ từ tỉnh đến cơ sở.
Thường xuyên thực hiện công tác tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức của người dân.
Trong việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tích cực vận động các cơ sở kinh doanh trang bị bình chữa cháy xách tay.
Sắp xếp hàng hóa gọn gàng, ngăn nắp, không che chắn lối ra vào.
Thường xuyên tự kiểm tra an toàn các thiết bị điện.
Đồng thời hướng dẫn chủ cơ sở các biện pháp xử lý tình huống.
Cách thoát nạn khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Để tăng cường công tác phòng chống cháy nổ trên địa bàn phường 3.
Công an phường 3 đã phối hợp với lực lượng bảo vệ dân phố đến từng hộ gia đình sản xuất kinh doanh.
Tuyên truyền các quy định của pháp luật về công tác phòng chống cháy nổ.
Rồi vận động người dân là thực hiện các biện pháp phòng cháy chữa cháy.
Rồi là trang bị các công cụ, phương tiện, nhất là bình chữa cháy xách tay.
Để kịp thời là xử lý các tình huống khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng tăng cường kiểm tra điều kiện an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh.
Như việc trang bị dụng cụ, thiết bị.
Chữa cháy, chuông báo động. Qua đó khuyến cáo chủ cơ sở kinh doanh.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng chống cháy nổ.
Đồng thời xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy. Lực lượng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bạc Liêu đã xây dựng kế hoạch triển khai đồng bộ các cái biện pháp nghiệp vụ từ tuyên truyền cho tới hướng dẫn kiểm tra, rồi huấn luyện nghiệp vụ sẵn sàng chiến đấu và xử lý nghiêm những cái cơ sở vi phạm nghiêm trọng về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Phòng chống cháy nổ là nhiệm vụ thường xuyên và quan trọng.
Không chỉ của các cấp các ngành chức năng mà còn là trách nhiệm của toàn xã hội.
Chính vì vậy mỗi người dân, nhất là các chủ cơ sở kinh doanh.
Cần nâng cao nhận thức trách nhiệm trong công tác phòng chống cháy nổ.
Qua đó bảo vệ tính mạng tài sản cho bản thân và những người xung quanh.
Hạn chế thấp nhất rủi ro thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Với phương châm phòng ngừa là chính.
học nó bị sai nét